Lập công ty bất động sản chỉ không đất của người khác nhưng lại mạo nhận là của mình để lừa đảo nhận tiền đặt cọc của nhiều người.
Huỳnh Thị Bốn, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, vừa bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, 4 mở công ty trách nhiệm hiệu hạn bất động sản Huỳnh Ngọc Liễu, hoạt động mua bán bất động sản tại quận Liên Triểu.
Qua đó thân quen với khách hàng là một phụ nữ trú tại quận Hải Châu.
Năm 2021, bị cáo kinh doanh thua lỗ, vỡ nợ nên nảy sinh ý định lừa đảo người này để lấy tiền trả nợ.
Bốn tự nhận là chủ nhiều lô đất tại khu vực phường Hòa Hiệp Nam, xã Hòa Liên và ra giá rẻ hơn thị trường để nhiều người tin đặt tiền.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Bốn đã gây ra 16 vụ lừa chiếm đoạt số tiền đặt cọc mua đất của các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Trong đó nạn nhân 64 tuổi bị lừa nhiều nhất với 8,15 tỷ đồng, các bị hại khác bị lừa từ 160 cho đến 700 triệu đồng.
Quá trình điều tra cũng như tại tòa.
Huỳnh Thị Bốn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Thị Bốn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.